Bên lề hội nghị hẹp Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN, chiều nay Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã tiếp Đại tướng.
Chai Chan Trang Mong Côn, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Thái Lan. Tại buổi tiếp, Đại tướng Ngô Xuân Lịch cảm
Ơn sự ủng hộ của Thái Lan đối với Việt Nam trong năm Chủ tịch ASEAN 2020, cảm ơn Thái Lan đã tạo.
Điều kiện cho Việt Nam học tập, trao đổi kinh nghiệm, tổ chức các hội nghị, hoạt động về quân sự.
Quốc phòng trong năm 2020, Đại tướng Chai Chan Chang Mongkol đánh giá cao công tác chuẩn bị của
Nước chủ nhà Việt Nam cũng như thành công của hội nghị hẹp Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN hai nghìn.
Đây là một định hướng tốt để hợp tác quốc phòng trong khuôn khổ Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng.
Các nước ASEAN, ADMM, ADMM ngày càng phát triển. Thái Lan ủng hộ Việt Nam trong năm Chủ tịch.
ASEAN 2020, đồng thời cam kết sẽ thực hiện đầy đủ các nội dung của tuyên bố chung được đưa ra ngày.